Do mực nước Hồ Hòa Bình đã trong giới hạn cho phép và tiếp tục giảm.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã có công điện khẩn lệnh công ty Thủy điện Sơn La cho phát điện trở lại các tổ máy.
Hồi 7 giờ ngày 12 tháng 11, mực nước thượng lưu ở cao trình 115,52 m, lưu lượng đến hồ 3.680 m ba trên giây.
Tổng lưu lượng xả 9.330 m ba trên giây, gồm lưu lượng qua 4 cửa xả đáy và lưu lượng chạy máy phát điện.
Thực hiện quy trình vận hành liên hồ chứa trên lưu vực sông Hồng và để bảo đảm cấp điện phục vụ sinh hoạt sản xuất.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai lệnh giám đốc công ty Thủy điện Sơn La cho phát điện trở lại các tổ máy theo yêu cầu sản xuất của công ty.
Đồng thời tiếp tục tổ chức theo dõi chặt chẽ diễn biến lưu lượng đến hồ, mực nước thượng lưu hạ lưu đập.
Kịp thời báo cáo về Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai và các cơ quan có liên quan.
Để có quyết định điều hành trong thời gian tới phù hợp với tình hình thực tế.
Trước đó ngày 11 tháng 10, Thủy điện Sơn La đã dừng tất cả các tổ máy phát điện, không xả nước về hạ du.